Với việc đánh bại đội tuyển nữ Thái Lan ở trận chung kết SEA Games 30.
Đội tuyển nữ Việt Nam cho thấy sức mạnh ở khu vực Đông Nam Á với 6 lần vô địch.
Những kết quả này là cơ hội để bóng đá nữ tiếp cận với những giải đấu ở đẳng cấp thế giới.
Và hướng đến năm 2023, khi mà World Cup bóng đá nữ sẽ tăng số đội tham dự vòng chung kết.
Theo đó, đội tuyển nữ Việt Nam cần phải nắm bắt được cơ hội.
Để có thể lần đầu tiên tham gia vào giải đấu lớn nhất thế giới này.
Khi giành tấm huy chương vàng thứ 6 tại SEA Games.
Huấn luyện viên Mai Đức Chung của đội tuyển nữ Việt Nam đã khẳng định.
Ông muốn cùng các học trò hướng đến giấc mơ được một lần tham dự vòng chung kết World Cup.
Thực tế trong quá khứ, đội tuyển Việt Nam đã từng ở rất gần giấc mơ ấy.
Tuy nhiên thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung lại để tuột khỏi tay mình.
Những cơ hội để được tham dự vòng chung kết World Cup nữ 2023 tới đây.
Được đánh giá là có thể đến với đội tuyển nữ Việt Nam.
Khi Chủ tịch FIFA Gianni Infantino đang hướng đến việc mở rộng khả năng tham dự.
Sân chơi thế giới cho nhiều quốc gia.
Hiện nay thì trong quá trình đào tạo, ngoài các huấn luyện viên Việt Nam.
Thì hiện nay có chuyên gia do Liên đoàn bóng đá Nhật Bản.
Cử sang để hỗ trợ cho bóng đá nữ Việt Nam, ông Araki.
Là một giảng viên của Liên đoàn bóng đá Nhật.
Hiện nay trên bảng xếp hạng bóng đá FIFA.
Đội tuyển nữ Việt Nam đang xếp thứ 34 thế giới và thứ 6 châu Á.
Một thành tích mà đội tuyển bóng đá nam cũng đang mơ ước.
Những thành tiệu mà bóng đá Việt Nam đạt được trong thời gian vừa qua.
Cũng nhận được rất nhiều sự quan tâm ủng hộ của lãnh đạo.
Đảng, nhà nước các cấp các ngành.
Trong buổi gặp mặt hai đội tuyển bóng đá nam Việt Nam.
Những nhà vô địch Đông Nam Á, lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhấn mạnh.
Những tấm huy chương đã đạt được là mồ hôi nước mắt.
Cũng thể hiện khát vọng lớn lao vì màu cờ sắc áo của Việt Nam.
Vì vậy, cần có những chiến lược phát triển phù hợp.
Để phát triển bóng đá nữ Việt Nam.
Đặc biệt là sự quan tâm đào tạo cho thế hệ bóng đá trẻ.
Ngoài ra, chính phủ và các ngành thể dục thể thao tới đây.
Tiếp tục nghiên cứu chính sách tốt hơn cho các vận động viên.
Huấn luyện viên và các cá nhân liên quan.
Của tất cả các cái nguồn lực từ nhà nước, từ Liên đoàn bóng đá Việt Nam, từ sự hỗ trợ của quốc tế, từ những cái trải nghiệm về thi đấu rồi các cái điều kiện tốt hơn mà các cái đơn vị tài trợ mang lại để tạo điều kiện cho các cầu thủ nữ được đào tạo, được thi đấu.
Được tích lũy kinh nghiệm, được nâng cao chế độ dinh dưỡng.
Nâng cao điều kiện chuẩn bị tập huấn nước ngoài nhiều hơn.
Thì chúng ta sẽ từng bước đạt được mục tiêu chúng ta đề ra.